Nhân dân tỉnh Bến Tre vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Ngọc Ánh, quê quán Hà Nội, tạm trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre về hành vi làm tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin tài liệu chống nhà nước. Tòa tuyên phạt Nguyễn Ngọc Ánh 6 năm tù giam. Theo cáo trạng, từ tháng 3 đến tháng 8 năm 2018, Ánh đã sử dụng 3 tài khoản Facebook cá nhân của mình để viết bài, chia sẻ nhiều bài viết, video clip, livestream cùng nhiều đối tượng.

Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre đã tuyên phạt Nguyễn Ngọc Ánh 6 năm tù giam theo điều 117 Bộ luật hình sự.
Và áp dụng hình phạt bổ sung 5 năm quản chế sau khi mãn hạn tù.
Vào sáng sớm ngày hôm qua tại khu vực tiểu khu 32 xã Cỏ Nòi, huyện Mai Sơn.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh và Cục Hải quan Điện Biên.
Đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Mùa A.
Dê sinh năm 1974, trú tại bản Pá Đông, xã Nà Bó, huyện Mai Sơn.
Tăng vật thu giữ gồm 29.600 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Dê khai nhận đã lấy số ma túy trên của một đối tượng khác.
Cùng xã để mang đi tiêu thụ.
Khi đang trên đường đi giao dịch thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Ngụy trang cửa hàng spa làm đẹp để thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sử dụng nhiều chiêu trò để đối phó, che giấu hành vi phạm tội.
Đó là những thủ đoạn của đối tượng trong vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Với số lượng 47 bánh heroin vừa bị công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đấu tranh bắt giữ.
Qua công tác nắm tình hình, khoảng tháng 6 năm 2000.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên.
Phát hiện một đường dây mua bán ma túy từ Nghệ An về Thái Nguyên tiêu thụ.
Với số lượng lớn.
Đối tượng là người Thái Nguyên và mua ma túy về để bán cho các đối tượng nghiện trên địa bàn tỉnh. Đối với đối tượng này là đã có tiền án tiền sự, do đó là cái việc mà dùng các thủ đoạn để chống đối lại cái lực lượng chức năng thì đối tượng này là rất tinh vi, xảo quyệt. Cụ thể là chúng luôn luôn thay đổi số điện thoại, thay đổi người giao hàng, thay đổi địa điểm giao dịch và đặc biệt nữa là thay đổi phương tiện vận chuyển ma túy. Do đó là lực lượng chức năng.
Nhận định sự phức tạp của vụ án, đối tượng có nhiều kinh nghiệm trong việc che giấu hành vi phạm tội.
Chuyên án được thành lập với lực lượng chủ công là cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Nhiều tổ công tác và các mũi trinh sát được phân công theo dõi.
Nắm bắt hoạt động của đối tượng và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh. Cấp ủy chỉ huy.
Chúng tôi đã quyết tâm quán triệt đến từng cán bộ chiến sĩ.
Là phải bóc gỡ bằng được cái đường dây ma túy này.
Toàn bộ cái số trinh sát viên giỏi, rồi điều tra viên giỏi.
Chúng tôi tung hết vào lực lượng để xác minh chi tiết từng đối tượng đến giao dịch với đối tượng này.
Sau nhiều ngày theo dõi, khoảng 22 h ngày 29 tháng 5.
Khi phát hiện đối tượng có hành vi mua bán ma túy tại cửa hàng spa Phương Thảo.
Thuộc tổ 35 phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên.
Các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đã ập đến bắt quả tang Trần Thị Kim Chi.
Trú tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên, cùng vật chứng là hai bánh heroin.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại tổ 35 phường Phan Đình Phùng.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ thêm 45 bánh heroin đối tượng cất giấu trên trần nhà.
Tổng số ma túy thu giữ là 47 bánh, có khối lượng hơn 16,5 kg.

Tinh thần trách nhiệm cao nhất là luôn phấn đấu hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ được giao, đạt được cái yêu cầu của ban chuyên án đề ra.
Điều tra bước đầu, Chi khai nhận đã mua số ma túy trên với giá gần 9 tỷ đồng.
Mục đích để bán lại cho các đối tượng trên địa bàn tỉnh kiếm lời.
Tuy nhiên, khi chưa thực hiện được hành vi, chị đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Đỗ Văn Hưu.
Chủ tịch UBND xã Cư Ê Lang, huyện Eka để điều tra về hai hành vi.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm trong quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào ngày 16 tháng 8 năm 2018, Công an tỉnh Đắk Lắk đã thi hành lệnh bắt tạm giam 3 cán bộ địa chính tại xã này.
Lê Thành Nguyên 36 tuổi, Hoàng Trọng Nghĩa 35 tuổi và Lê Sơn 35 tuổi để điều tra cùng về hai tội danh trên.
Vào năm 2010, Nguyên, Nghĩa và Sơn đang công tác tại Ủy ban Nhân dân xã Cư E Lang và được giao nhiệm vụ tham gia thực hiện việc lập hồ sơ đền bù dự án giải phóng mặt bằng Hồ Thủy lợi Krông Pắc Thượng.
Trong quá trình lập hồ sơ thu hồi đất để đền bù và giao đất giải phóng mặt bằng phục vụ thi công các công trình của dự án.
Thì Nguyên và Nghĩa đã nhờ nhiều hộ dân ở địa phương đứng tên người sử dụng một số thửa đất để nhận tiền bồi thường trên 2,3 tỷ đồng.
Sau đó lấy số tiền này chia lại phần trăm.
Theo thỏa thuận trước đó cho những người có liên quan.
Riêng đối tượng Lê Sơn là cán bộ địa chính xã nhưng không trực tiếp xuống hiện trường để kiểm đếm, xác định hiện trạng nguồn gốc diện tích đất bị thu hồi.
Mà vẫn ký xác nhận vào biên bản để các hộ dân này được nhận tiền đền bù.
Cùng thời điểm này, ông Hưu là chủ tịch ubnd xã biết rõ động cơ mục đích của các đối tượng trên.
Nhưng không ngăn chặn mà lại thông đồng rồi ký xác nhận vào các bộ hồ sơ liên quan để giải quyết đền bù gây hậu quả nghiêm trọng.
Vào tối ngày 6 tháng 6, các lực lượng nghiệp vụ công an thành phố Cần Thơ đã phải phong tỏa con hẻm nhỏ trong khu vực 5.
Thuộc phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ và khống chế thành công người đàn ông khoảng 40 tuổi.
Nghi là bị ngáo đá và dùng dao đâm vợ trọng thương.
Nhiều nhân chứng tại hiện trường cho biết vào chiều cùng ngày, khi nghe thấy tiếng kêu cứu từ căn nhà tổ 32 khu vực 5.
Người dân chạy đến và phát hiện trên thân thể người vợ có thương tích nghiêm trọng.
Nghi là bị đâm bằng vật sắc nhọn nên đã nhanh chóng đưa nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu.
Thời điểm trên người chồng có biểu hiện ngáo đá đã đóng cửa cố thủ bên trong căn nhà.
Ngay khi nhận được tin báo, công an phường, quận Cái Răng và các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố Cần Thơ.
Đã nhanh chóng xuống hiện trường để phong tỏa con hẻm.
Lực lượng cảnh sát cơ động cũng được huy động đến hiện trường triển khai các phương án và phong tỏa hiện trường.
Lực lượng công an đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ, vừa vận động và khép chặt khu vực hiện trường xảy ra vụ việc.
Cho đến gần 20 giờ cùng ngày, nghi phạm đã bị lực lượng cảnh sát cơ động khống chế trong tình trạng có biểu hiện không tỉnh táo.
Nghi là do sử dụng ma túy.
Lực lượng công an đã khám nghiệm hiện trường và đang tiến hành các bước điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam khám xét nhà đối tượng Phan.
Thị Việt Long sinh năm 1976, trú tại khu 4 xã Tề Lễ, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nạn nhân là ông Nguyễn Tiến Dũng, chú xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao.
Long đã lừa gạt ông Dũng rằng mình cần tiền để thanh toán đáo hạn ngân hàng cho khách hàng của mình.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Chi nhánh tại khu 1 thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao.
Sau mỗi lần thực hiện thành công thì Long sẽ chia cho ông Dũng cùng hưởng số tiền hoa hồng.
Đồng thời để tạo lòng tin với ông Dũng, Long thường hẹn ông Dũng.
Tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam để giao nhận tiền.
Ngày 27 và ngày 30 tháng 7 năm 2018, ông Dũng đã hai lần đưa tiền cho Long.
Với tổng số tiền lên tới 775 triệu đồng và được Long viết giấy cam kết sẽ trả tiền đúng thời hạn.
Sau khi nhận tiền, Long không thực hiện giao dịch với ngân hàng như đã cam kết.
Mà chiếm đoạt luôn số tiền của nạn nhân.
Tại Buôn Pan, xã E Yông, huyện Krong.
Tỉnh Đắk Lắc.
Một công trường khai thác đất nông nghiệp trái phép với quy mô lớn diễn ra công khai.
Và hoạt động trong một thời gian dài.
Thế nhưng chưa bị cơ quan chức năng tại địa phương phát hiện xử lý.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình INTV tại hiện trường.
Đây là những hình ảnh mà phóng viên truyền hình Công an Nhân dân bí mật ghi nhận.
Vào buổi sáng ngày 2 tháng 6 vừa qua.
Một chiếc máy múc đất đang hoạt động hết công suất.
Đổ lên nhiều chiếc xe ô tô ben liên tục vào ra để chở đi.
Đây là khu rẫy được bà Tạ Thị Vân mới mua ở Buôn Pan, xã E Dông, huyện Krông Pắc.
Khu dãy này có tổng diện tích là 7.000 m.
Thế nhưng ghi nhận của phóng viên tại hiện trường.
Số đất đã bị múc và lấy đi với diện tích lên đến trên 4.000 m hai.
Khoảng hàng chục nghìn mét khối đất đỏ ba gian màu mỡ.
Thấy họ múc đất lâu chưa?
Lâu rồi đó.
À, thấy lâu rồi hả?
Múc họ chở đi bán hay thế nào?
Không biết chắc là chợ đi bán hoặc mua luôn, vừa mua đất xong à.
Họ thấy.
Chở đi lâu lắm.
Ngay sau khi ghi lại đầy đủ được các hình ảnh khai thác đất trái phép này.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin cho lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Krong Pak.
Sau đó, các cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Kiểm tra, lập biên bản để xử lý sự việc.
Với diện tích nó khoảng chừng là.
thì cái bốn m hai này thì trong quá trình
M hai này thì trong quá trình thì cái bà Vân.
làm thay đổi cái diện tích này
Làm thay đổi cái hình dạng biến dạng của cái thửa đất này.
Đã múc đất vận chuyển đi nơi khác.
Mức độ vi phạm thì.
Thực ra mà nói thì từ trước đến giờ thì cũng chưa có cái.
Cái trường hợp nào mà múc đất vi phạm.
Thì cũng với một cái khối lượng là lớn như cái vụ này.
Hiện vụ việc múc đất trái phép với quy mô lớn và nghiêm trọng như thế này.
Đang do Ủy ban nhân dân huyện Crong Park tiếp tục xử lý.